Vào ngày 31 tháng 3, Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Recep Tayyip Erdogan cho biết về nguyên tắc Ankara.
Sẵn sàng đóng vai trò là nước bảo lãnh an ninh cho Ukraine, nhưng cần làm việc cụ thể.
Về các chi tiết cho một định dạng như vậy.
Trong tuyên bố của mình, ông Erdogan cho biết các cuộc đàm phán giữa Moscow và Kiev.
Tại Istanbul đã tạo động lực đáng kể cho tiến trình chấm dứt xung đột.
Ông cho biết sẽ nhắc lại lời đề nghị tổ chức một cuộc gặp giữa Tổng thống Ukraine.
Volodymyr Zelensky và Tổng thống Nga Vladimir Putin.
Thổ Nhĩ Kỳ là một thành viên của Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO.
Có chung đường biên giới trên biển với Ukraine và Nga ở Biển Đen.
Ankara có quan hệ tốt với cả Moscow và Kiev và đã đề nghị làm trung gian hòa giải.
Cho cuộc xung đột giữa hai bên.